Tin quốc tế, giới chức Nga cho biết ít nhất một máy bay không người lái UAV đã bị chặn ở phía nam thủ đô Moscow.
Trong khi một máy bay khác rơi xuống nóc nhà ở ga xe lửa ở Kursk, làm ít nhất 5 người bị thương.
Thị trưởng Moscow cho biết lực lượng phòng không đã bắn hạ ít nhất một UAV thù địch hướng tới Moscow.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, chiếc UAV đã được phát hiện vào khoảng 4 giờ sáng nay.
Bị áp chế bởi các phương tiện tác chiến điện tử, rơi xuống một khu vực vắng vẻ, không gây thiệt hại hay thương tích.
Các sân bay quốc tế Vnukovo và Domodedovo đã tạm dừng tất cả các chuyến bay đến và đi để đề phòng vào thời tiết.
Thời điểm xảy ra vụ việc.
Cùng lúc đó, cách thủ đô khoảng 450 km về phía nam, một chiếc máy bay không người lái đã rơi xuống mái nhà ga xe lửa.
Ở trung tâm thành phố Kursk, làm vỡ một số cửa sổ, gây ra một đám cháy nhỏ và khiến cho một số người.
Bị thương. Vẫn chưa rõ liệu các sự cố sáng nay có phải là một phần của cuộc tấn công bằng máy bay không người lái có phối hợp hay không.